Tiếp tục phiên họp thứ tư, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về công tác giải quyết.
Khiếu nại tố cáo của công dân năm 2016, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban pháp luật của Quốc hội, trong năm qua, các cơ quan hành chính nhà nước.
Đã giải quyết 29.117 trên 37.039 vụ việc khiếu nại, tố cáo thuộc thẩm quyền.
Trong đó có một số bộ ngành địa phương có tỷ lệ giải quyết khiếu nại, tố cáo khá cao.
Tuy vậy, cũng có nhiều địa phương tỷ lệ giải quyết khiếu nại tố cáo còn thấp.
Tuy nhiên, Ủy ban pháp luật đánh giá báo cáo của chính phủ chưa nêu được có bao nhiêu vụ việc giải quyết đúng.
Bao nhiêu vụ việc giải quyết sai, khiếu kiện vượt cấp tăng giảm ở những địa phương và lĩnh vực nào.
Việc giải quyết có bảo đảm được thời hạn theo luật định hay không và trách nhiệm của cơ quan có thẩm quyền ra sao.
Việc thi hành quyết định giải quyết khiếu nại, quyết định xử lý tố cáo của các cơ quan nhà nước so với năm 2015 tăng hay giảm.
Cũng theo báo cáo thẩm tra, trong năm qua, số lượng khiếu nại tố cáo vẫn còn nhiều.
Nhiều vụ việc cũ chưa giải quyết xong lại phát sinh khiếu nại, tố cáo mới.
Về cơ cấu, lĩnh vực khiếu nại, tố cáo không có nhiều thay đổi so với năm trước.
Như về việc khiếu nại chủ yếu là đất đai, giải phóng mặt bằng, chính sách xã hội.
Còn về tố cáo vẫn chủ yếu là tố cáo cán bộ, công chức vi phạm pháp luật trong quản lý.
Sử dụng đất đai, tài chính ngân sách, đầu tư xây dựng cơ bản.